Vào ngày hôm nay, Công an tỉnh Nghệ An cho biết các đơn vị chức năng vừa triệt xóa hai đường dây mua bán vận chuyển ma túy.
Với số lượng lớn từ Lào về Việt Nam, tăng vật thu giữ là hơn 3,1 kg ma túy.
Trước đó, Công an Nghệ An bắt giữ đối tượng Tống Trần Anh, chú tỉnh Hà Tĩnh về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 2 kg ma túy đá, 24 viên ma túy tổng hợp, một xe máy, hai điện thoại di động.
Tiếp đó lực lượng công an bắt giữ thêm đối tượng Dương Văn Tường, thu giữ 600 gam ma túy đá, một xe ô tô, hai điện thoại di động.
Cho đến khoảng 16 giờ cùng ngày, Nguyễn Hoàng Tuấn bị bắt cùng tăng vật gồm hơn 500 gram kentamin, 38 viên thuốc lắc và các tăng vật có liên quan.
Tuấn chính là đối tượng cầm đầu đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy với số lượng lớn từ Lào về Nghệ An và đưa đi các tỉnh phía Bắc tiêu thụ.
Sáng ngày hôm nay, Công an thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương phối hợp cùng lực lượng cảnh sát hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa bắt giữ đối tượng Lê Hồng Mạnh.
Sinh năm 2001 tại nhà của đối tượng ở thị trấn Lang Chánh, huyện Lang Chánh, tỉnh Thanh Hóa, cùng tăng vật là chiếc xe gắn máy đã cướp được.
Mạnh khai nhận với ý định cướp tài sản, Mạnh mang theo dao rồi đón xe ôm công nghệ đi từ quận 12 tp hcm về thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Khi đi đến đoạn đường vắng thuộc phường Hội Nghĩa, thị xã Tân Uyên, Mạnh dùng dao đâm tài xế xe ôm bị thương.
Rồi cướp xe máy hiệu Airblade cùng chiếc điện thoại iPhone gắn trên xe và một số tài sản ở trong cốp xe.
Nạn nhân là anh Nguyễn Văn Chiến ngụ tỉnh Đồng Nai đã được người dân kịp thời đưa đi cấp cứu nên may mắn thoát chết và đã bình phục.
Công an thành phố Phan Rang Tháp Tràm đang tạm giữ hình sự đối tượng Trần Văn Đạo, sinh.
Phước, tỉnh Ninh Thuận để điều tra làm rõ về hành vi cướp tài sản.
Trước đó, Trần Văn Đạo điều khiển xe mô tô đến công ty trách nhiệm hữu hạn Tân Tiến Đạt.
Có trụ sở tại khu phố 9 phường Phước Mỹ, thành phố Phan Rang Tháp Tràm.
Rồi dùng dao đe dọa yêu cầu một nữ nhân viên phải giao 50 triệu đồng của công ty đưa cho Đạo.
Khi lấy được tiền, Đạo nhanh chóng tẩu thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, sau 24 giờ điều tra, lực lượng chức năng bắt giữ được Trần Văn Đạo cùng các tăng vật có liên quan.
Đạo khai nhận vào tháng 12 năm 2020, Đạo có vay thế chấp 10 triệu đồng tại công ty trách nhiệm hữu hạn Tân Tiến Đạt.
Do bức xúc việc công ty này không cho trả tiền gốc mà yêu cầu phải trả cả gốc lẫn lãi.
Và thường xuyên gọi điện thoại thúc giục đòi nợ, Trần Văn Đạo đã nảy sinh ý định đến công ty để chiếm đoạt tài sản.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam phối hợp với các đơn vị địa phương liên quan.
Đã mật phục bắt quả tang tụ.
Điểm đánh bạc với quy mô lớn tại khu vực đồng ruộng thuộc khối phố Tứ Câu, phường Điện Ngọc, thị xã Điện Bàn.
Và đã bắt quả tang 39 đối tượng đang có hành vi sát phạt nhau dưới hình thức sóc đĩa ăn thua bằng tiền.
Thu giữ 116 triệu đồng, hai xe ô tô, 13 xe máy và một số tăng vật khác có liên quan.
Qua đấu tranh ban đầu, phòng cảnh sát hình sự xác định tụ điểm đánh bạc này do Hoàng Ngọc Khánh.
Sinh năm 1982, trú tại thị xã Điện Bàn cầm đầu, tổ chức đánh bạc từ ngày 27 tháng 10.
Tính đến khi bị bắt, hàng ngày có khoảng 30 đến 50 người tham gia chơi đánh bạc với mỗi ván cá cược từ 60 đến 100 triệu đồng.
Hoàng Ngọc Khánh thu tiền sâu mỗi đối tượng tham gia đánh bạc từ 100.000 đồng cho đến 200.000 đồng.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an vừa phát hiện đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức chơi game casino.
Đổi thưởng trực tuyến trên mạng internet.
Do Đỗ Ngọc Hà sinh năm 1984, có tên gọi khác là Hà Miên, trú tại quận Long Biên, thành phố Hà Nội cầm đầu.
Đây là đường dây đánh bạc với thủ đoạn rất mới, sử dụng đồng tiền kỹ thuật số để tham gia đặt cược và núp bóng dưới hình thức kêu gọi đầu tư tài chính.
Cụ thể vào ngày 28 tháng 10, Cục Cảnh sát Hình sự chủ trì phối hợp với một số đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Và công an các địa phương tiến hành triệu tập khám xét khẩn cấp đối với các đối tượng trong chuyên án.
Khám xét khẩn cấp và triệu tập đối với 17 đối tượng ở Hà Nội về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Quá trình đấu tranh, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã làm rõ vào khoảng tháng 12 năm 2020.
Đỗ Ngọc Hà và Bùi Hoàng Sơn cùng nghiên cứu tìm hiểu về cách tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên mạng internet.
Thông qua game bài barakat và sử dụng điện tử quy đổi ra euro để đánh bạc.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định tổng số tiền cược của hệ thống mà các con bạc cấp dưới.
Do Hà và Sơn vận hành chỉ tính từ mười chín tháng 4 cho đến nay với số tiền khoảng hơn 1,1 tỷ euro.
Quy ra tiền Việt Nam là khoảng 30 tỷ đồng.
Quá trình khám xét, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thu giữ 12 xe ô tô, 9 máy tính, 3 máy tính bảng.
Hai điện thoại di động, 1 tỷ 771 triệu đồng, 104 lượng vàng sic, một thỏi kim loại màu vàng.
Và nhiều đồ vật tài liệu.

Vụ việc nhóm thanh niên cầm dao mã tấu đuổi chém nhau gây náo loạn mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Vào tối ngày 1 tháng 11 vừa qua, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã lập chuyên án đấu tranh, tạm giữ 19 đối tượng.
Có liên quan và tiến hành khởi tố ba đối tượng về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Trước đó, 20 h ngày 1 tháng 11, Phạm Văn Sang và Đoàn Phương Đông cùng chú tại xã Xuân Thọ, thành phố Đà Lạt.
Điều khiển hai xe mô tô chở theo một người tên Bảo Khanh, chưa rõ nhân thân lai lịch.
Trên đường Hùng Vương thì bất ngờ bị nhóm thanh niên chặn đầu rồi sử dụng mã tấu đuổi chém liên tiếp vào người gây thương tích.
Tại thời điểm xảy ra vụ việc, nhiều người dân chứng kiến đã chi hô khiến các đối tượng lên xe mô tô bỏ chạy khỏi hiện trường.
Hậu quả, Đông bị thương vùng đỉnh đầu, đùi bên phải, lưng dưới bả vai và tay trái, còn Sang và Khanh không bị thương tích.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Lạt phối hợp cùng công an các phường khẩn trương vào cuộc điều tra xác minh.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, các đối tượng liên quan nhanh chóng được lực lượng công an xác định và tổ chức truy bắt ngay trong đêm.
Gồm Trần Nguyên Anh Bảo, Tô Tiền Duy, Trần Anh Khoa, Nguyễn Mai Thiên Phú và Ngô Lân.
Bước đầu đấu tranh, các đối tượng khai nhận vụ việc xuất phát từ lời qua tiếng lại, thách thức gặp nhau trên mạng xã hội.
Cơ quan cảnh sát điều tra cũng triệu tập các đối tượng liên quan gồm Trần Hào Nam, Cao Quang Bá Kiệt, Nguyễn Triệu Vĩ, Nguyễn Bá Trường.
Bùi Nguyễn Khánh Lộc, Đỗ Minh Phúc, Trần Nguyên Anh Bảo và Tô Tiền Duy chính là hai đối tượng cầm đầu chủ mưu.